Tại nhà văn hóa trung tâm huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã dự lễ kỷ niệm 130 năm thành lập huyện Hải Hậu.
Trao tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân trong cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và bằng khen 40 năm điển hình văn hóa cho quân và dân huyện Hải Hậu.
Hải Hậu là miền đất có hơn 500 năm lịch sử, được mở mang, xây đắp và phát triển bởi công lao trí tuệ của nhân dân qua các thời kỳ lịch sử.
Đến nay, huyện đã 4 lần được phong tặng các danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân và Anh hùng lao động.
Hải Hậu là một trong những huyện đi đầu trong phong trào xây dựng nông thôn mới của cả nước.
Tại lễ kỷ niệm, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh nhiệt liệt biểu dương, chúc mừng những thành tích mà Hải Hậu đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí yêu cầu huyện tiếp tục phát huy truyền thống văn hóa, anh hùng, thúc đẩy ứng dụng khoa học công nghệ để tạo sự đổi mới.
Bứt phá trong phát triển, giải quyết tốt các vấn đề xã hội, xóa đói giảm nghèo, bảo đảm chính sách cho người có công.
Cùng với đó, Phó Chủ tịch nước lưu ý huyện không ngừng chăm lo công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị.
Thực hiện tốt các nghị quyết của Trung ương Đảng gắn với đẩy mạnh học tập, làm theo tư tưởng, đạo đức và phong cách Hồ Chí Minh.